Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 11, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu xử phạt từ 1 đến 3 triệu đồng nếu không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Theo hướng dẫn mới trong Nghị định số 117 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế của Chính phủ.
Có hiệu lực thực hiện từ tháng 11 năm 2020, các địa điểm công cộng sẽ bắt buộc đeo khẩu trang.
Là nhà ga, bến tàu xe, siêu thị.
Bộ Y tế đã gửi hướng dẫn cho các tỉnh thành để địa phương tùy tình hình cụ thể.
Và quyết định thời gian địa điểm công cộng bắt buộc đeo khẩu trang.
Riêng đối với thành phố Hà Nội, tại 5 điểm bệnh viện, bến bãi đỗ xe, phương tiện công cộng.
Trung tâm thương mại, siêu thị và chợ, người dân thủ đô bắt buộc phải đeo khẩu trang.